Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ ba đợt 2 theo hình thức tập trung tại nhà Quốc hội, thủ đô Hà Nội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tại phiên họp, Quốc hội đã xem video clip về hoạt động giám sát và kết quả giải trình an ninh nguồn nước.
Phục vụ sản xuất, sinh hoạt và quản lý an toàn hồ đập của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Sau đó, Quốc hội tiến hành thảo luận về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Trong phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu đã tập trung thảo luận, cho ý kiến một số nội dung quan trọng.
Về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Đa số ý kiến đại biểu phát biểu đồng tình với nhiều nội dung báo cáo của Chính phủ.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Ủy ban Tài chính, Ngân sách của Quốc hội.
Để góp phần hoàn thiện báo cáo, có ý kiến đại biểu đề nghị cần tiếp tục nghiên cứu về chỉ tiêu tăng trưởng GDP.
Và một số chỉ tiêu cụ thể cho phù hợp với tình hình dịch bệnh, thiên tai, khí hậu biến đổi khó lường.
Thảo luận về các chương trình mục tiêu quốc gia, một số ý kiến đại biểu cho rằng.
Nên lồng ghép các chương trình mục tiêu quốc gia để tập trung nguồn lực, giảm đầu mối quản lý.
Thảo luận về kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 và kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Có ý kiến, đại biểu phát biểu cơ bản tán thành với nhiều nội dung trong báo cáo của Chính phủ.
Bên cạnh đó, để có cơ sở Quốc hội xem xét tổng thể kết quả thực hiện kế hoạch đầu tư công cả giai đoạn.
Trong quá trình thảo luận, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến đã phát biểu giải trình, làm rõ thêm ý kiến của các đại biểu Quốc hội.